Chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, tình hình dịch tại Hà Nội đang ngày càng diễn biến phức tạp.
Mới đây, Hà Đông phát hiện chùm ca bệnh gồm 9 nam, nữ thanh niên dương tính với SARS-CoV-2.
Được biết, chùm ca bệnh này tương đối phức tạp vì nhóm nam nữ thanh niên nói trên đều không có việc làm.
Nơi lưu trú ổn định và làm những công việc có tính chất nhạy cảm nên công tác điều tra, truy vết gặp nhiều khó khăn.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, ngày 4 tháng 11, tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Có một nhóm 24 người đến bệnh viện yêu cầu được xét nghiệm COVID-19.
Bệnh viện đã tiến hành lấy mẫu PCR, kết quả có 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 8 trường hợp có địa chỉ tại quận Hà Đông và một người tại huyện Chương Mỹ.
Theo kết quả điều tra dịch tễ, cơ quan chức năng.
Hà Đông nhận định đây là chùm ca bệnh rất phức tạp vì nhóm nam nữ thanh niên nói trên đều không có việc làm.
Không có nơi lưu trú ổn định, đã di chuyển nhiều nơi nên công tác điều tra, truy vết gặp nhiều khó khăn.
Ngay khi nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân quận đã đề nghị Bệnh viện Đa khoa Hà Đông phối hợp với Trung tâm Y tế quận.
Điều tra, truy vết và đưa 9 trường hợp dương tính đưa đi cách ly điều trị tại bệnh viện Thu Dung.
Điều trị người bệnh COVID-19, Đại học Phenikaa, phường Yên Nghĩa.
Số người còn lại.
Ngay trong sáng nay đã được đưa đi cách ly tại khu cách ly tập trung trường trung cấp Cầu Đường và dạy nghề thuộc binh đoàn phường Biên Giang.
Trong số trường hợp mắc COVID-19 kể trên có 7 trường hợp cùng trọ tại khu DV4 Văn Phú, tổ 2, phường Phú La.
Sau khi tiếp nhận thông tin từ khoa kiểm soát bệnh tật, Trung tâm Y tế quận Hà Đông, Trạm y tế phường Phú La đã tiến hành điều tra dịch tễ.
Cụ thể, trường hợp thứ nhất là CTK, sinh năm 2002, nữ giới.
Trường hợp thứ hai là LTA, sinh năm 2002, nữ giới.
Cả hai trường hợp này đều có dấu hiệu sốt, mệt mỏi.
Trường hợp thứ ba là DQV, sinh năm 2001, nam giới, tình trạng sức khỏe bình thường.
Trường hợp thứ tư là NTN, sinh năm 1996, nữ giới, có biểu hiện ngạt mũi, đau đầu.
Trường hợp thứ năm là TTT, cũng sinh năm 1996, nữ giới.
Trường hợp thứ sáu là NNKT, sinh năm 2001.
Nữ giới. Trường hợp thứ bảy là HTL, nữ giới, sinh năm 2001.
Các trường hợp này đều đi test nhanh trong ngày 3 tháng 11 và xét nghiệm PCR cho kết quả dương tính vào sáng nay.
Bệnh nhân thứ nhất và thứ hai đã đi ăn cơm cùng bạn là LTS, nữ giới, sinh năm 2001.
Quê tại địa chỉ Bản Sáng, Khoài Sang, Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Hiện trường hợp này đã về quê.
Thưa quý vị, ngay sau khi phát hiện chùm dịch mới này,
Ủy ban nhân dân quận đã tổ chức họp khẩn, chỉ đạo các cơ quan, đơn vị liên quan và Ủy ban nhân dân các phường.
Triển khai khẩn trương một số nhiệm vụ trong phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân quận đã giao công an chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các phường kiểm tra.
Giả soát những cơ sở kinh doanh, dịch vụ có tính chất nhạy cảm, những tụ điểm có nguy cơ trên địa bàn quận.
Nắm bắt, quản lý chặt chẽ người về từ các địa phương khác, yêu cầu thực hiện khai báo y tế.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Trung tâm y tế quận tiến hành giả soát, đánh giá các yếu tố nguy cơ, khu vực nguy cơ, đối tượng nguy cơ.
Báo cáo CDC thành phố để có kế hoạch lấy mẫu làm xét nghiệm cho các đối tượng nguy cơ.
Đồng thời, phối hợp với Ủy ban nhân dân các phường điều tra, đánh giá dịch tế để xác định các khu vực phong tỏa phù hợp.
Quận đã chỉ đạo cách ly F1 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi thực hiện cách ly tại nhà và có người chăm sóc cách ly cùng.
Ban chỉ huy quân sự quận phối hợp với Ủy ban nhân dân các phường khẩn trương giả soát các khu trung cư đã hoàn thiện.
Chưa có người vào ở, báo cáo Ủy ban nhân dân quận thành lập thêm các khu cách ly y tế tập trung.
Phòng Văn hóa và Thông tin, Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao quận phối hợp với cơ quan y tế.
Tăng cường tuyên truyền, lưu động trên địa bàn quận về tình hình dịch bệnh, các quy định của Chính phủ, Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố trong công tác phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt nhấn mạnh việc thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Ubnd các phường chỉ đạo tổ covid cộng đồng thực hiện tuyên truyền sâu rộng trong cộng đồng dân cư.
Về các biện pháp phòng chống dịch theo quy tắc 5K, yêu cầu người dân tự giác khai báo y tế hàng ngày.
Khi có các biểu hiện ho, sốt, khó thở, mất khứu giác, phải liên hệ ngay với y tế địa phương để được hướng dẫn và xử lý kịp thời.
Xử lý nghiêm các trường hợp có vi phạm.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, Ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận Hà Đông chỉ đạo các cơ quan y tế mở rộng điều tra.
Và liên hệ với các địa phương khác có người liên quan đến ổ dịch này để triển khai biện pháp phòng chống dịch.
Liên quan tới tình hình dịch đang bùng phát trở lại trên địa bàn thành phố Hà Nội, đồng chí Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Hà Nội có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 do số lượng người đến về Hà Nội gia tăng, tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Liên quan tới tình hình dịch đang bùng phát trở lại trên địa bàn thành phố Hà Nội, đồng chí Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Hà Nội có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 do số lượng người đến về Hà Nội gia tăng, tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Đặc biệt, các địa phương cần tiếp tục làm tốt công tác quản lý người từ tỉnh, thành khác đến về địa phương.
Đồng thời, tuyên truyền, vận động người dân cùng vào cuộc trong công tác giám sát, kiểm soát người dân từ vùng khác về địa phương.
kịp thời phản ánh đến tổng đài một nghìn hai mươi hai
Trong đó, công an thành phố, các quận, huyện, thị xã cần tăng cường xử lý vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Xây dựng kế hoạch, tổ chức các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch. Cùng với đó là tiếp tục tăng cường.
Nâng cấp hệ thống y tế cơ sở, chuẩn bị sẵn sàng các khu cách ly tập trung, cơ sở thu dung điều trị.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của các ca bệnh mới đây trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện tại, thành phố vẫn đang xây dựng những kịch bản, phương án ứng phó thích hợp để có thể sẵn sàng ứng phó trong mọi tình huống dù là xấu nhất.
Với tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện nay, kính mong quý vị chú ý giữ gìn sức khỏe.
Đảm bảo quy định 5K và luôn cập nhật những tin tức mới nhất về dịch COVID-19 trong cả nước để đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình.
còn bây giờ xin chào và gặp lại